Sáng ngày 24 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Viêng Chăn.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào theo lời mời của Tổng bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Ngay sau lễ đón chính thức được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Hai bên đã tiến hành hội đàm và chứng kiến lễ ký kết 9 văn kiện hợp tác quan trọng.
Tại lễ đón, hai bên đã nhất trí đẩy mạnh sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trên cơ sở phát huy tinh thần độc lập.
Tự chủ và ý chí tự lực tự cường, phát huy thế mạnh và khả năng của mỗi nước trên nguyên tắc bình đẳng, cùng có lợi.
Đồng thời dành ưu tiên, ưu đãi hợp lý cho nhau, phù hợp với tính chất của quan hệ đặc biệt Việt Nam và Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit và phu nhân sang thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Ngay sau hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã chứng kiến lễ ký kết 9 văn kiện hợp tác giữa một số bộ ngành của hai nước.
Bao gồm thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực tài chính, hiệp định về hợp tác phát triển các công trình năng lượng điện và mỏ.
Thỏa thuận giữa hai chính phủ về xây dựng và khai thác tuyến đường sắt Vũng Áng Viêng Chăn.
Biên bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác giữa Bộ Tài nguyên và Môi trường hai nước.
Biên bản bàn giao tiếp nhận công trình xây dựng cơ sở dữ liệu nền thông tin địa hình cơ bản.
Phục vụ quy hoạch phát triển kinh tế xã hội và giám sát tài nguyên môi trường.
Biên bản thỏa thuận triển khai dự án đầu tư, đổi mới về thiết bị công nghệ cho Đài Phát thanh Quốc gia Lào.
Biên bản bàn giao tiếp nhận dự án xây dựng trung tâm dịch vụ kỹ thuật nông nghiệp tỉnh Hủa Phăn giữa chính phủ hai nước.
Thỏa thuận triển khai dự án sửa chữa, nâng cấp khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bản Siêng Vang.
Huyện Nong Bốc, tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Biên bản bàn giao tiếp nhận dự án tăng cường năng lực nghiên cứu và triển khai công nghệ cho Viện Khoa học Quốc gia Lào.